Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã điện đàm với Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte. Thủ tướng đánh giá cao và cảm ơn chính phủ Hà Lan đã hỗ trợ 2 triệu euro để Việt Nam ứng phó với lũ lụt ở miền Trung, đồng thời khẳng định hai nước sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ và triển khai hiệu quả các chương trình hợp tác để giảm nhẹ rủi ro thiên tai.
thủ tướng nguyễn xuân phúc đã điện đàm với thủ tướng hà lan mark rutte
Covid-19, nhưng kim ngạch xuất nhập khẩu song phương vẫn đạt 6,2 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 2% so với cùng kỳ năm ngoái. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định, Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt với Hà Lan, coi Hà Lan là một trong những đối tác hàng đầu của Việt Nam trong lĩnh vực thích ứng với biến đổi khí hậu và phát triển nông nghiệp bền vững.
Thủ tướng Mark Rutte đánh giá cao chính phủ Việt Nam đã nỗ lực và quyết tâm trong kiểm soát và phòng chống dịch COVID-19 lây lan.